Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện có tổng cộng 37 ca nhập cảnh nhiễm COVID-19 đang chờ giải mã gen virus xác định biến thể.
Chưa kể 5 ca nhiễm biến thể Omicron đã âm tính trước đó.
Ngày 3 tháng 1, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, từ ngày 1 tháng.
Tp hcm đã test nhanh tất cả hành khách nhập cảnh vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để phát hiện người nghi nhiễm covid mười chín.
Theo quy định, tất cả người test nhanh dương tính với COVID-19 thì đều được đưa về cách ly.
Tại bệnh viện giã chiến số 12 để điều trị chăm sóc và giải mã gen virus.
Đến 16 h ngày 3 tháng 1, Thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 37 ca nhập cảnh nhiễm COVID-19.
Đang chờ giải mã gen virus xác định biến thể.
Chưa kể 5 ca nhiễm biến thể Omicron đã âm tính trước đó.
Về điều trị cách ly, theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm.
Trong một tháng qua, số ca mắc COVID-19, F và tử vong giảm rõ rệt.
Tp hcm cách ly chăm sóc và điều trị tổng cộng 86.787 ca f.
Trong đó số ca F nằm bệnh viện tầng 2, tầng 3 rất cao với 13.841 ca.
Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 3.172 ca, 408 ca thở máy xâm lấn.
Có 6.072 ca cách ly tập trung và có đến 66.874 ca cách ly tại nhà.
Trong ngày 2 tháng 12 năm 2021 có đến 68 ca tử vong.
Đến ngày 2 tháng 1, con số mắc và tử vong được báo cáo.
Cụ thể, ngày 2 tháng 1, tp hcm đang còn cách ly chăm sóc và điều trị 46.697 ca F.